Chú trọng công tác vệ sinh môi trường, đây là mấu chốt để khống chế hiệu quả nhất về cái dịch sốt xuất huyết bằng biện pháp là diệt cũng như là loại bỏ tất cả các ổ chứa loang quăng cũng như là bọ gậy. Ngoài việc thành lập các đoàn kiểm tra, giám sát cùng với sự chủ động triển khai các giải pháp phòng chống dịch bệnh của các cơ quan chức năng.
Điều quan trọng nhất là mỗi người dân cần nâng cao ý thức của mình.
Trong việc bảo đảm vệ sinh môi trường, loại bỏ các ổ lăng quăng, bọ gậy và diệt muỗi.
Chung tay phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Vừa qua, Thanh tra Chính phủ đã có thông báo số 1041 về công tác quản lý nhà nước.
Và thực hiện pháp luật trong quy hoạch, quản lý đất đai tại khu đô thị mới Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là thông báo thứ hai sau thông báo kết luận số 1483 về kiểm tra những thông tin.
Liên quan đến việc khiếu nại tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Phóng viên của chúng tôi đã ghi nhận ý kiến nguyện vọng của người dân nơi đây.
Ngay khi kết luận 1041 của Thanh tra Chính phủ được công bố.
Thông báo số 1041.
Của Thanh tra Chính phủ đã chỉ rõ, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã tạm ứng quản lý.
Sử dụng nguồn vốn ngân sách chưa đúng với quy định, không hoàn trả tạm ứng hàng năm.
Theo luật ngân sách.
Với tổng giá trị hơn 26.300 tỷ. Cơ quan này yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố.
Phải thu hồi, hoàn trả số tiền trên và xử lý trách nhiệm của các cơ quan liên quan.
Đồng tình với nội dung này, nhưng bà Lê Thị Nga, một trong những hộ dân bị ảnh hưởng.
Bởi dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm cho rằng kết luận chưa nêu rõ giải pháp.
Đối với những khúc mắt của người dân.
Chưa nói gì đến người dân cả, mà nói toàn là cái nó không rõ ràng, nói là cán bộ thành phố.
Rồi các ban ngành chưa chí danh là một cái ông nào làm sai như thế, cho nên không thuyết phục.
Chị tôi đấu với cái kết luận vừa rồi mà tôi mong muốn bây giờ là phải làm sao dứt điểm.
Gia đình bà Lê Thị Nga là một trong nhiều hộ dân ở quận 2 đã bị cưỡng chế.
Nên cuộc sống đến nay còn tạm bợ.
Gia đình bà và người dân nơi đây liên tục làm đơn thư kiến nghị các cơ quan chức năng.
Để tìm ra giải pháp ổn định cuộc sống.
Cuộc sống hiện nay mà nói thì không còn gì để nói nữa.
Tôi chỉ mong làm thế nào trả những cái gì tôi có.
Chúng tôi đang rất mong muốn và đang rất cần một buổi đối thoại do Thanh tra Chính phủ.
Và Thủ tướng Chính phủ chủ trì, trong đó có người khiếu nại đó là công dân.
Và người bị khiếu nại là Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với các cái văn bản vi phạm pháp luật của Thành phố Hồ Chí Minh.
Để giải quyết thấu đáo, thấu tình đạt lý và chấm dứt khiếu nại khiếu kiện.
Để đảm bảo cho người dân an cư lạc nghiệp và để gây dựng lại lòng tin của nhân dân.
Kết luận của Thanh tra Chính phủ đã chỉ rõ những sai phạm tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Tuy nhiên cũng cần tập trung tìm những giải pháp thiết thực giúp ổn định cuộc sống người dân nơi đây.
Dự kiến trong tuần này, Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ có cuộc họp báo công bố kết luận thanh tra.
Và triển khai thực hiện theo nội dung của kết luận này.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Theo Tổng cục Thống kê, thì trong 6 tháng đầu năm, ngành công nghiệp duy trì đà tăng trưởng khá.
Với giá trị tăng thêm 9,13%, dù thấp hơn so với mức tăng của cùng kỳ năm ngoái.
Nhưng lại cao hơn mức tăng của cùng kỳ năm 2016 và năm 2017.
Công nghiệp chế biến, chế tạo tiếp tục giữ vai trò chủ chốt dẫn dắt mức tăng trưởng chung.
Của ngành công nghiệp và toàn nền kinh tế.
Đạt mức tăng trên 11%, đóng góp khoảng 7 điểm phần trăm.
Sản xuất và phân phối điện bảo đảm cung cấp đủ điện cho sản xuất và tiêu dùng của nhân dân.
Tăng hơn 10% và đóng góp khoảng 1,5 điểm phần trăm.
Khai khoáng bước đầu có mức tăng nhẹ gần 2% sau 3 năm giảm liên tục.
Nhờ khai thác than tăng cao, bù đắp cho sự sụt giảm của khai thác dầu thô.
Liên Bộ Công Thương và Tài chính vừa có thông tin điều hành giá xăng dầu.
Theo đó, thì từ 16 h 30 phút chiều nay, giá xăng E5.
Ron 92 tăng 420 đồng một lít, Ron 95 thì tăng 383 đồng một lít.
Giá các mặt hàng dầu tăng từ 105 đến 326 đồng một lít một kg.
Liên Bộ cũng quyết định giảm mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với xăng E5 RON 92 xuống mức 200 đồng một lít và không chỉ sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Như vậy, sau khi thực hiện việc trích lập, chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Giá bán các mặt hàng xăng dầu không cao hơn mức giá.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 19.653 đồng một lít, xăng RON 953 không cao hơn 20.517 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S không cao hơn 16.949 đồng một lít, dầu hỏa không cao hơn 15.937 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 S không cao hơn 15.220 đồng một kg.
Cơ quan chức năng đã khẩn trương thực hiện các giải pháp ứng phó theo kịch bản phòng chống dịch tả lợn châu Phi đã được xây dựng trước đó.
Ngay trong sáng ngày 2 tháng 7, cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu độc khử trùng, tiêu hủy toàn bộ đàn lợn của gia đình ông Tiễn.
Đồng thời địa phương tiến hành lập 5 chốt kiểm soát dịch bệnh động vật trên cạn tại vùng xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Và ban hành quyết định công bố dịch, tiến hành tiêu độc khử trùng tại vùng dịch các xã lân cận nhằm tránh lây lan.
Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Quỹ hỗ trợ nghiên cứu Biển Đông đã phối hợp với Học viện Ngoại giao tổ chức lễ trao giải thưởng nghiên cứu Biển Đông năm 2018.
Các bài dự thi năm 2018 đa dạng hơn, thể hiện nhiều nội dung về chính trị, kinh tế, pháp lý, truyền thông, chính sách của Việt Nam.
Các tác giả tham gia phần lớn là các nhà nghiên cứu trẻ đang công tác và học tập tại các viện nghiên cứu, các trường đại học, các phóng viên của nhiều cơ quan thông tấn báo chí.
Cuộc thi nghiên cứu Biển Đông năm 2018 được phát động từ ngày 30 tháng 5 đến hết ngày 21 tháng 12 năm 2018 với 60 công trình nghiên cứu và báo chí trên cả nước.
Đến từ nhiều cơ quan báo chí và địa phương tham dự. Ban giám khảo nhận xét chất lượng các bài dự thi năm nay rất đa dạng với các chủ đề như lịch sử, quan hệ quốc tế, luật pháp quốc tế, thông tin truyền thông, vân vân.
Đem lại cái nhìn tổng quan về những vấn đề liên quan đến Biển Đông.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao giải thưởng cho các bài nghiên cứu về Biển Đông xuất sắc và đặc biệt xuất sắc, có ý nghĩa không chỉ về lý luận mà còn thực tiễn, góp phần tuyên truyền về Biển Đông.
Thưa quý vị, trong ngày 2 tháng 7 thì nhiều vụ tai nạn đã xảy ra liên tiếp trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Nguyên nhân là mưa lớn đã gây hạn chế tầm nhìn và khiến cho nhiều người điều khiển phương tiện không làm chủ được tốc độ khi mà lưu thông trên đường. 8 giờ.

Xe khách loại 30 chỗ biển kiểm soát 66B 01035 chở 20 hành khách lưu thông theo hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt. Khi đến xã Phú Hội, huyện Đức Trọng bất ngờ va chạm với xe máy do ông Gia Dương, sinh năm 1966, ngụ tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng điều khiển.
Lưu thông theo chiều ngược lại khiến ông Gia Dương bị thương nặng và chuyển viện cấp cứu và tử vong trong sáng cùng ngày.
Ba người trên xe khách bị thương.
Cũng trong sáng ngày 2 tháng 7, hai xe du lịch đã đâm nhau trên đèo Bren. Một chiếc xe tải hạng nặng bị lật đoạn qua đèo Chuối trên quốc lộ 27 qua huyện Lâm Hà, Đam Rông.
Trên quốc lộ 20, đoạn qua huyện Di Linh, một xe khách lao xuống rãnh thoát nước bên trái đường và một xe tải lao vào nhà dân.
Sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã kịp thời đến hiện trường để điều tiết giao thông, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Mỹ Trung Quốc bắt đầu đàm phán thương mại.
Liên Hợp Quốc kêu gọi Iran duy trì cam kết trong thỏa thuận hạt nhân.
Không lâu sau khi lãnh đạo hai nước Mỹ và Trung Quốc đạt được nhất trí về việc nối lại đàm phán thương mại ở hội nghị thượng đỉnh G20.
Tổng thống Donald Trump tuyên bố cuộc đàm phán thương mại đã bắt đầu.
Tuy nhiên, ông muốn bày tỏ mong muốn bất cứ thỏa thuận nào đạt được với Trung Quốc cũng chắc chắn phải nghiêng về phía có lợi cho Mỹ.
Tổng thống Trump cho biết các nhà đàm phán hai nước đã tiến hành điện đàm và sẽ sớm gặp nhau.
Ông bày tỏ mong muốn lập trường đàm phán của Trung Quốc sẽ xích lại gần với Washington và tin tưởng hai bên đang có cơ hội tốt để đi tới một thỏa thuận.
Tuy nhiên, đó phải là một thỏa thuận nghiêng về phía Mỹ.
Hiện phía Trung Quốc chưa đưa ra phản ứng sau tuyên bố này của ông Trump.
Cách đây 2 ngày, Tổng thống Trump và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nhất trí tạm ngừng thương chiến sau cuộc gặp bên lề hội nghị G20.
trong thời gian này mỹ sẽ khỏi đối với trung quốc
Không áp thêm thuế đối với 300 tỷ đô la hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc và cho phép các công ty công nghệ được bán sản phẩm cho tập đoàn Huawei.
Trong khi căng thẳng thương mại Mỹ-Trung vừa mới hạ nhiệt, thì Liên minh châu Âu lại trở thành đối tác bị Mỹ đưa vào tầm ngắm đánh thuế bổ sung.
Hôm qua, Văn phòng đại diện thương mại Mỹ đã đề xuất đánh thuế bổ sung đối với số hàng hóa trị giá là 4 tỷ đô la Mỹ của EU, với lý do là EU đã trợ giá cho mặt hàng máy bay dân dụng.
Theo tuyên bố của Văn phòng đại diện thương mại Mỹ, danh sách hàng hóa sẽ bị đánh thuế bổ sung bao gồm 89 tiểu mục, trong đó có các sản phẩm như ô liu, rượu whisky.
Dự kiến phiên điều trần về danh mục bổ sung này sẽ diễn ra vào ngày 5 tháng 8.
Như vậy, EU là đối tác thương mại mới nhất bị chính quyền của Tổng thống Trump áp thuế hàng hóa.
Hai bên đã đe dọa đánh thuế trả đũa lẫn nhau trị giá hàng tỷ đô la đối với các mặt hàng như máy bay, máy kéo và thực phẩm.
Liên quan đến các cáo buộc trợ cấp không công bằng cho hai hãng hàng không Boeing của Mỹ và Airbus của châu Âu.
Những cáo buộc không hồi kết đã khiến hai bên vướng vào cuộc tranh chấp phức tạp nhất mà Tổ chức Thương mại Thế giới WTO phải xử lý.
Tiếp tục thông tin về diễn đàn Davos mùa hè 2019 đang tổ chức tại thành phố Đại Liên, tỉnh Liêu Ninh của Trung Quốc.
Cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung đã trở thành tiêu điểm trong các cuộc thảo luận tại diễn đàn.
Trong đó, ngoài việc chỉ ra những tác động tiêu cực, các chuyên gia cũng đã đề cập đến những mặt.
Tích cực của biến động này. Tham dự diễn đàn có hơn 1.900 đại biểu đến từ hơn 100 quốc gia.
Trong đó có nhiều nguyên thủ và người đứng đầu các tổ chức quốc tế. Thủ tướng nước chủ nhà Lý Khắc Cường.
Cũng đã tham dự và có bài phát biểu tại phiên khai mạc diễn đàn lần này.
Theo các chuyên gia, căng thẳng thương mại Mỹ Trung là điều chưa từng có tiền lệ và nó đang chuyển hướng.
Các doanh nghiệp Trung Quốc. Các chuyên gia kỳ vọng tình hình căng thẳng hiện nay sẽ thực sự được cải thiện.
Sau khi lãnh đạo hai nước quyết định đình chiến thương mại và tái khởi động các cuộc đàm phán.
Căng thẳng đã hạ nhiệt và các cuộc đàm phán đã được nối lại. Đây là một tín hiệu tốt. Tuy nhiên,
Cuộc chiến thương mại lần này đã làm thay đổi cơ bản mối quan hệ dài hạn giữa hai nền kinh tế hàng đầu thế giới.
Diễn đàn Davos mùa hè năm nay diễn ra từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 7, cùng với diễn đàn kinh tế.
Thế giới tại Davos của Thụy Sĩ được tổ chức vào mùa đông.
Diễn đàn Davos mùa hè được luân phiên tổ chức tại hai thành phố lớn của Trung Quốc là Đại Liên và Thiên Tân.
Nhằm thảo luận nghiên cứu về tăng trưởng kinh tế và sáng tạo khoa học kỹ thuật từ góc nhìn châu Á.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres kêu gọi Iran tuân thủ các cam kết trong thỏa thuận hạt nhân.
Ký với nhóm P5+1 và giải quyết các khác biệt thông qua cơ chế giải quyết tranh chấp.
Theo người phát ngôn của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, ông Stefan Dujarric.
Tổng thư ký Guterres đã bày tỏ quan ngại về việc Iran từ chối tuân thủ một phần cam kết của nước này.
đối với thỏa thuận hạt nhân 2015 sau khi Mỹ rút khỏi văn kiện này.
Ông Dujarric nhấn mạnh, giống như mọi vấn đề khác liên quan tới việc thực hiện thỏa thuận.
Việc Iran tuyên bố làm dầu urani vượt giới hạn cho phép cần phải được xử lý.
Thông qua các cơ chế đã nêu trong thỏa thuận hạt nhân, có tên gọi đầy đủ là Kế hoạch Hành động chung toàn diện.
Về lộ trình giải quyết tranh chấp được quy định trong thỏa thuận.
Vụ việc có thể được đệ trình lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và Iran sẽ bị áp đặt các lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc trong 65 ngày.
Facebook vừa phải sơ tán khẩn cấp đối với 4 tòa nhà của công ty này.
Ở thành phố Menlo Park, thung lũng Silicon.
Sau khi một biêu kiện khả nghi là được gửi tới cơ sở thư tín của Facebook.
Gói bưu kiện được gửi tới trụ sở của Facebook vào lúc 11 giờ sáng ngày 1 tháng 7 theo giờ địa phương.
Qua các xét nghiệm sơ bộ cho thấy.
Gói bưu kiện dương tính với chất độc thần kinh sarin.
May mắn là những người có tiếp xúc với gói kiện này chưa có bất cứ triệu chứng bị phơi nhiễm chất độc nào.
Người phát ngôn của Facebook cho biết công ty đang phối hợp với các đặc vụ.
Thuộc văn phòng của cơ quan điều tra liên bang FBI ở thành phố San Francisco để điều tra vụ việc.
Được biết, chất độc sarin là một chất độc cực mạnh.
Thường được sử dụng như một loại vũ khí hóa học do chất này có thể phá vỡ hệ thống thần kinh.
Và thậm chí là gây tử vong cho người tiếp xúc.
Mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc.